F-35 lao xuống bong tàu sân bay Mỹ ở Biển Đông khiến 7 người bị thương.
VOV đưa tin, theo hạm đội Thái Bình Dương, sự cố xảy ra trên Biển Đông khi chiếc F-35C này đang tiến hành hoạt động bay thông thường.
Phi công đã được trực thăng quân sự đưa về và hiện giờ sức khỏe vẫn ổn định.
Ngoài phi công, có 6 người khác bị thương trên bong tàu sân bay, ba người được đưa đến một cơ sở y tế tại Manila, Philippines.
Tình hình sức khỏe của họ đã ổn định, ba thủy thủ khác được điều trị ngay trên tàu sân bay. Nguyên nhân lỗi chuyến bay đang được điều tra.
Đây là vụ tai nạn đầu tiên xảy ra với chiến đấu cơ F-35C, nhưng là vụ tai nạn thứ hai liên quan đến tiêm kích F-35 kể từ đầu năm nay.
F-35C là phiên bản máy bay chiến đấu tàng hình động cơ đơn của Hải quân Mỹ, được thiết kế dành riêng cho các hoạt động trên tàu sân bay.
Theo nhà sản xuất máy bay Lockheed Martin, phiên bản F-35C của Hải quân Mỹ có thiết bị hạ cánh và hạ cánh mạnh hơn so với phiên bản thông thường để thực hiện các chuyến bay trên tàu sân bay.
Phiên bản này có trọng tải lớn hơn và phạm vi hoạt động dài hơn. Cánh của nó có thể gấp gọn lại để tiết kiệm diện tích.
USS Carl Vinson là chiếc đầu tiên trong số 11 tàu sân bay của Hải quân Mỹ được triển khai cùng F-35C khi nó rời San Diego vào tháng 8 năm 2021.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử hàng không của Hải quân Mỹ, một máy bay.
Chiến đấu tàng hình được triển khai trên tàu sân bay, Lockheed Martin cho biết.
F-35 sẽ được sản xuất hàng loạt trong năm 2022, được kỳ vọng sẽ trở thành xương sống của không quân NATO trong nhiều thập kỷ tới với nhu cầu đang tăng vọt.
Liệu tàng hình cơ F-35 có được sản xuất hàng loạt trong năm 2022?
Lockheed Martin F-35 Lightning II có phiên bản là F-35A cất hạ cánh bình thường, F-35B cất cánh và hạ cánh thẳng đứng và F-35C phiên bản dùng trên tàu sân bay.
Một lý do khiến F-35 được ưa chuộng là tính linh hoạt. Là một máy bay chiến đấu đa năng, tàng hình cơ F-35 có thể đảm nhận hiệu quả 6 nhiệm vụ.
Tấn công chiến lược, hỗ trợ đường không, giành ưu thế trên không, tác chiến điện tử, tình báo, giám sát và trinh sát, chế áp phòng không đối phương và hủy diệt phòng không đối phương.
F-35 có thể mang theo 16 tên lửa các loại ở chế độ quay thú, còn được gọi là ngày thứ ba chiến tranh.
F-35 có thể mang tải trọng nhỏ hơn nhưng có tầm bắn hiệu quả xa hơn trong hai khoang chứa vũ khí bên trong mà không phải hy sinh khả năng tàng hình.
Vượt trội so với bất kỳ máy bay thế hệ thứ tư nào vì nó không dễ bị phát hiện, sở hữu các cảm biến và vũ khí mạnh, có khả năng hoạt động trong một mạng lưới và chống lại máy bay quân sự của đối phương một cách hiệu quả.
Có lẽ đặc điểm độc đáo nhất của F-35 là xử lý dữ liệu. Nó có thể thu thập thông tin trên mặt đất, trên biển, không gian hoặc trên không và chuyển dữ liệu cho các máy bay cũ hơn.
Hoặc các đơn vị khác trên chiến trường. Trong các tình huống yểm trợ đường không, bộ điều khiển tác chiến của lực lượng không quân trên mặt đất có thể không nhìn thấy các mối đe dọa từ đường chân trời.
Nhưng nhờ F-35, các đơn vị hoạt động đặc biệt sẽ được thông báo về các mối nguy hiểm đó.
Theo DefenseWorld.net, hiện tại trên thế giới có hơn 570 máy bay F-35 đang hoạt động từ 30 căn cứ và tàu chiến, chưa kể 19 chiếc không bay trên mặt đất được chế tạo để thử nghiệm.
Với hơn 1.585 phi công và 11.545 kỹ thuật viên được đào tạo.
Đội F-35 toàn cầu đã bay gần 500.000 giờ.
Năm quốc gia đang sử dụng máy bay chiến đấu tăng hình F-35, chủ yếu là các thành viên NATO, 9 quốc gia có F-35 tại căn cứ riêng của họ.
Hai quốc gia đã công bố khả năng chiến đấu ban đầu và 6 quốc gia đã sử dụng F-35 trong chiến đấu.
Từ tháng 12 năm 2019, Không quân Hoàng gia Na Uy đã cho ngừng hoạt động các máy bay chiến đấu thế hệ thứ tư F-16 Fighting Falcon cuối cùng.
Khi các máy bay chiến đấu F-35A Lightning II thế hệ mới đảm bảo nhận tất cả các nhiệm vụ chiến đấu.
Tây Ban.
Hy Lạp và Cộng hòa Séc đang khởi động và có thể mua sớm.
Trong năm 2021, ở Mỹ, các máy bay chiến đấu F-35 đã đi vào hoạt động tại 4 căn cứ và tàu.
Đồng thời tham gia vào hơn 60 đợt triển khai, bao gồm triển khai F-35C đầu tiên trên tàu sân bay USS Carl Vinson.
Trong lần triển khai đầu tiên trên tàu sân bay HMS Queen Elizabeth của Hải quân Hoàng gia Anh trong khuôn khổ AUG.
2021, các chiến đấu cơ F-35B của Thủy quân lục chiến Mỹ và Không quân Hoàng gia Anh.
Đã thực hiện gần 1.300 phi vụ với hơn 2.200 giờ trên không và 44 nhiệm vụ chiến đấu.
Các máy bay F-35 cũng đã tham gia thành công một loạt các thử nghiệm và bài tập bay.
Các đặc tính hoạt động của F-35 vẫn ở mức độ cao.
Một số cuộc triển khai và tập trận đã chứng tỏ khả năng sẵn sàng của F-35.
A, 93% các bộ phận của F-35 hoạt động đáng tin cậy hơn dự đoán.
Cũng trong năm 2021.
Lockheed Martin cũng đã cung cấp 142 chiếc F-35 cho Mỹ và các đồng minh.
Nhiều hơn 3 chiếc so với dự báo.
Thêm hai quốc gia là Thụy Sĩ và Phần Lan đã chọn F-35 để trang bị cho không quân của họ.
Phần Lan quyết định mua 64 chiếc F-35 để thay thế những chiếc FA-18 cũ hơn.
Thương vụ trị giá 9,44 tỷ đô la Mỹ với Phần Lan rất đáng chú ý.
Vì Lockheed đã đánh bại các đối thủ từ 5 tập đoàn công nghiệp quốc phòng khác nhau.
Với ngân khoản 6,35 tỷ đô la Mỹ.
Thụy Sĩ muốn có 36.
Chiếc F-35 còn chờ quốc hội nước này thông qua.
Ngoài ra, Đan Mạch đã nhận được chiếc F-35 đầu tiên và không quân Hoàng gia Hà Lan.
Trở thành quốc gia thứ 9 công bố tình trạng sẵn sàng chiến đấu ban đầu của phi đội 4 chiếc F-35.
Cho đến nay, 55 phi công Hà Lan đủ tiêu chuẩn lái F-35 đã có ít nhất 9.000 giờ bay trên tàng hình cơ này.
Đây là một cú hích lớn đối với Hà Lan vì nước này sử dụng F-16 trong 30 năm qua.
Hà Lan đã mua 24 chiếc F-35A và có kế hoạch mua thêm 24 chiếc khác.
Vào ngày 6 tháng 1 năm 2022, F-35A Lightning II của Không quân Hoàng gia Na Uy.
Chính thức nhận nhiệm vụ cảnh báo phản ứng nhanh từ phi đội F-16, kết thúc sứ mệnh của F-16 trong 42 năm.
Những chiếc F-35A của Na Uy đã đạt được khả năng hoạt động ban đầu ngày 6 tháng 11.
Năm 2021, trở thành quốc gia châu Âu thứ ba đặt IOC với F-35, sau Italia và Anh.
Khả năng hoạt động đầy đủ dự kiến sẽ đạt vào năm 2025 với phi đội 52 chiếc F-35A.
F-35 của Na Uy là duy nhất so với F-35 của các quốc gia khác vì chúng là những chiếc duy nhất tại thời điểm này sử dụng máng kéo khi hạ cánh.
Nước này cũng là nước đầu tiên trên thế giới có phi đội máy bay chiến đấu bao gồm hoàn toàn máy bay tàng hình thế hệ thứ năm.
Bức tranh tổng thể cho thấy nhu cầu về F-35 đang tăng vọt.
Chuẩn bị cho năm tài chính 2023, không quân Mỹ đang xem xét giảm các loại máy bay chiến đấu vào năm 2030.
Từ 7 xuống còn 4 loại.
Bốn loại này có thể là.
Tiêm kích NGAD.
Thế hệ mới thay cho F-22.
Tiêm kích tấn công F-35A.
Máy bay chiến đấu chủ lực của không quân chiến thuật.
Thay thế toàn bộ phi đội F-15.
Và F-16 hoặc một loại máy bay mới thay thế nó.
Đồng thời, họ đang tính xem họ cần bao nhiêu máy bay F-35.
Là một nền tảng cực kỳ đắt đỏ.
Cho đến ngày nay, chương trình F-35 dự kiến tiêu tốn 1,7 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Việc sử dụng máy bay chiến đấu tàng hình trong các nhiệm vụ mà các máy bay cũ hơn có thể thực hiện là rất lãng phí.
Đó là một trong những lý do khiến không quân Mỹ quyết mua F-15EX Eagle II.
Một máy bay thế hệ 4,5 không có khả năng tàng hình.
Trái ngược với chương trình F-22 Raptor, dự án F-35 vẫn hoạt động.
Bộ Quốc phòng Mỹ đang có kế hoạch mua 2.500 máy bay các loại.
Và hơn một chục quốc gia sẽ mua hoặc đang bày tỏ quan điểm về việc mua khoảng 500 chiếc.
Các chuyên gia cho rằng Lầu Năm Góc không có khả năng mua đủ 1.763 máy bay F-35A theo dự kiến.
Tuy nhiên, bất kỳ nỗ lực nào cắt giảm chương trình sẽ vấp phải sự phản đối của Quốc hội.
Đặc biệt là từ các nhà lập pháp mà các khu vực bầu cử đang hưởng lợi ích kinh tế.
Từ việc sản xuất F-35 và những người đã vận động hành lang để tăng số lượng mua F-35.
Vượt quá yêu cầu của Bộ Quốc phòng.
Bất kỳ sự thay đổi nào cũng có thể làm tăng chi phí.
Vì nhà sản xuất Lockheed đã mang một thập kỷ cố gắng để hạ giá F-35A.
Xuống 80 triệu đô la Mỹ hoặc thấp hơn, tương đương máy bay chiến đấu thế hệ thứ tư.
Năm 2019, mục tiêu này đã đạt được với hợp đồng giao lô máy bay thứ 13.
Khiến sản lượng tăng mạnh và thu được lợi ích kinh tế.
Tuy nhiên, giá thành mỗi chiếc khó có thể giảm xuống dưới 78 triệu đô la Mỹ.
Năm 2017, khi bàn giao lô F-35 thứ 10 cho Mỹ và các nước tham gia chương trình được thống nhất.
Chi phí mua máy bay chiến đấu này cao hơn nhiều so với hiện tại.
F-35A 94,6 triệu, F-35 112,8 triệu, F-35C 120.
8 triệu đô la Mỹ. F-35 hiện là một.
Trong hai máy bay chiến đấu thế hệ thứ năm đang được sản xuất và trang bị ở cấp độ phi đội.
Được kỳ vọng sẽ trở thành xương sống của không quân NATO trong nhiều thập kỷ tới.
Việc sản xuất hàng loạt F-35 được nhận định là sẽ bắt đầu vào năm 2022.
Với dự báo ban đầu có thể là 151 đến 153 chiếc.
Bắt đầu từ năm 2023, có thể thêm 156 chiếc cho Mỹ.
Mỹ có kế hoạch cung cấp cho không quân khoảng 1.700 chiếc F-35A.
Thủy quân lục chiến khoảng 410 chiếc F-35B và F-35C.
Hải quân khoảng 270 chiếc F-35C.
Xét về nhu cầu trong nước và quốc tế, Lockheed Martin sẽ khá bận rộn trong tương lai.